Tiếp cận đa chiều từ 1 đến 1,5%, trong đó giảm tỷ lệ hộ nghèo tại các huyện nghèo là 4%, tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị dưới 4%. Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan tính đến thời điểm này là hơn 252 tỷ đồng, mới đạt hơn 93% chỉ tiêu pháp lệnh được giao và đạt hơn 91% chỉ tiêu giao tăng thêm của Bộ Tài chính. Trong những ngày cuối năm, để hoàn thành dự toán thu ngân sách nhà nước 270.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Tổng cục Hải quan yêu cầu các đơn vị hải quan tập trung vào tạo thuận lợi thương mại.
Song song với đó tăng cường công tác chống thất thu, kiểm tra sau thông quan.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước.
Được Quốc hội, Chính phủ và Bộ Tài chính giao.
Bên cạnh đó, Tổng cục Hải quan cũng đã có công văn yêu cầu các đơn vị hải quan.
Ở các cảng biển và cửa khẩu bố trí cán bộ tổ chức làm việc tất cả các ngày trong tuần.
Để đảm bảo thời gian thông quan thông suốt, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động xuất nhập khẩu.
Có thể làm thủ tục bất kỳ thời gian nào.
Nhằm khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp tham gia xây dựng nông thôn mới.
Gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức diễn đàn.
Phát triển kinh tế nông thôn giai đoạn 2016-2020 và tuyên dương những doanh nghiệp phát triển đồng hành.
Cùng phong trào xây dựng nông thôn mới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong những năm qua, các doanh nghiệp đã tham gia tích cực.
Và có hiệu quả trong phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập cho người dân, góp phần thực hiện chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn còn hạn chế.
Vì vậy, để thu hút nhiều hơn các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này, cần có sự vào cuộc hỗ trợ từ phía nhà nước.
Đang có chính sách là kêu gọi đầu tư mạnh vào nông nghiệp nông thôn, hỗ trợ nông nghiệp nông thôn phát triển, nhất là trong chương trình xây dựng nông thôn mới. Thế thì với tinh thần như vậy thì tôi trước hết là đối với lĩnh vực nông nghiệp thì cần phải, như có người đã nói là tức là tăng cường cái tích tụ ruộng đất cho những nhà có năng lực để họ mở rộng cái sản xuất và đầu tư quy mô lớn. Có chính sách hỗ trợ về lãi suất vay vốn thấp, vay vốn với lãi suất thấp và tăng cường cái hợp tác giữa nhà nông, nhà doanh nghiệp.
Nhà khoa học và nhà nước phối hợp thì sẽ đạt được cái hiệu quả kinh tế cao.
Cũng tại diễn đàn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tôn vinh 40 doanh nghiệp có nhiều đóng góp cho phong trào xây dựng nông thôn mới.
Và 39 sản phẩm phục vụ nông nghiệp có chất lượng tốt.
Còn hơn một tháng nữa là.
Đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 và ngay từ thời điểm này, các địa phương trên cả nước đã có kế hoạch.
Chuẩn bị hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng cho dịp trước, trong và sau Tết.
Điều này đã tạo ra một thị trường hàng hóa tiêu dùng phong phú và đa dạng cho dịp Tết năm nay.
Với sức mua của gần 10 triệu dân, chỉ riêng địa bàn thành phố Hà Nội đã tạo ra một thị trường tiêu thụ rộng lớn.
Vào những ngày thông thường.
Vào các dịp lễ Tết, sức mua này còn cao hơn rất nhiều do nhu cầu sử dụng các sản phẩm.
Hàng hóa, dịch vụ tăng cao.
Tết Đinh Dậu năm 2017, ngay từ sớm, Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Chuẩn bị các kế hoạch kết nối cung cầu với các địa phương trong cả nước nhằm cung cấp những sản phẩm.
Có thế mạnh của vùng miền, đáp ứng nguồn cung còn thiếu của Hà Nội.
Đồng thời góp phần tạo ra thị trường phong phú và đa dạng cho ngày Tết.
Để xác định cái lượng cung cầu hàng hóa đáp ứng đủ cho người tiêu dùng hàng năm cũng như là đặc biệt.
Trong các dịp lễ Tết thì Sở Công Thương đều xây dựng kế hoạch để kết nối cung cầu với các địa phương.
Trong cả nước nhằm thu hút những cái sản phẩm đặc sản của các cái vùng miền, các cái sản phẩm có thế mạnh.
Của các địa phương để đưa về cung ứng tại thị trường Hà Nội và đáp ứng cái nguồn cung còn thiếu.
Của thị trường Hà Nội.
Đối với dịp Tết thì năm nay chúng tôi xây dựng kế hoạch dự kiến khoảng 23.500 tỷ.
Với 7 cái nhóm mặt hàng thiết yếu cộng với các cái mặt hàng mà có cái nhu cầu sử dụng cao trong dịp.
Để phục vụ nhu cầu người dân trên địa bàn thành phố và cũng đã giao nhiệm vụ cho các doanh nghiệp sản xuất.
Cũng như là doanh nghiệp kinh doanh để tổ chức những cái việc mà cung ứng hàng hóa, thế rồi dự trữ hàng hóa.
Đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu của người dân trên địa bàn thành phố.
Tiếp nối dịp Tết năm 2016, dịp Tết năm nay, bên cạnh các mặt hàng truyền thống như bánh kẹo, rượu, mứt.
Những giỏ quà Tết tập hợp các loại rau củ quả tươi hay các loại đặc sản địa phương cũng được đón nhận.
Khoảng 2 năm trở lại đây thì cái vấn đề về vấn nạn về thực phẩm bẩn rồi những vấn đề về những hàng nhập khẩu không đảm bảo về chất lượng.
Cũng đã dấy lên một cái làn sóng cho một số doanh nghiệp Việt định hướng thị trường nội địa.
Cho những cái nông sản Việt và những cái thực phẩm sạch trong thị trường nội địa.
Chính vì thế mà tôi nghĩ rằng là xu hướng năm nay cũng như một trong những thời gian tới.
Chắc chắn là cái hàng nông sản Việt sẽ là một cái xu hướng mà mọi người quay về.
Thị trường hoa Tết năm nay cũng sẽ rất là sôi động.
Như mọi năm và nó cũng là thời điểm cao điểm để tăng được cái doanh thu cho các cái cửa hàng.
Cũng như là thời điểm mà để người tiêu dùng người ta sẽ mua sắm tích lũy dồn vào cuối năm.
Những sản phẩm có từ nguồn gốc thiên nhiên, nguồn gốc nông nghiệp của Việt Nam.
Tạo ra những cái sản phẩm là thực phẩm chế biến cũng như là trái cây hoa quả rất là phong phú.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung, giữ giá các mặt hàng ở mức ổn định.
Nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu mua sắm của người dân, các cơ quan chức năng cũng tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát thị trường, giám sát chặt chẽ việc thực hiện các quy định bình ổn giá.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, sốt giá, đầu cơ, gây tăng giá cục bộ trong thời điểm trước và sau Tết.
Cục Xúc tiến Thương mại thuộc Bộ Công Thương Việt Nam, Thương vụ Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Phối hợp cùng các cơ quan hữu quan của Thái Lan vừa tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư thương mại Việt Nam Thái Lan.
Thực trạng và viễn cảnh trong tương lai.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Doãn Thị Thu Thủy cho rằng.
Hai nước Việt Nam và Thái Lan có nhiều điều kiện thuận lợi để đẩy mạnh quan hệ hợp tác thương mại.
Tuy nhiên, trong quan hệ thương mại hai chiều hiện nay, Việt Nam là nước nhập siêu.
Số lượng dự án cũng như số vốn đầu tư của Thái Lan sang Việt Nam cao hơn nhiều so với chiều ngược lại.
Thời gian tới, hai bên cần tổ chức nhiều hoạt động ngoại giao kinh tế, xúc tiến thương mại, đầu tư.
Tiếp tục khuyến khích doanh nghiệp Thái Lan đầu tư vào Việt Nam.
Năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Thái Lan dự kiến đạt gần 13 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên đang đặt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên mức 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Về hợp tác đầu tư, tính đến cuối tháng 7 năm 2016, Thái Lan đứng thứ 10 trong số 115 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Và đứng thứ ba trong các nước ASEAN với tổng số vốn đầu tư đăng ký là 9,44 tỷ đô la Mỹ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương tổ chức hội nghị gia liễu thẩm mỹ toàn quốc lần thứ nhất.
Hội nghị nhằm nâng cao kiến thức, bổ sung thông tin và chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn.
Trong điều trị và chăm sóc da thẩm mỹ tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các chuyên gia đầu ngành trong nước về lĩnh vực da liễu đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Về làn da.
Trong đó, bên cạnh những phương pháp tạo hình thẩm mỹ cho da là thông tin về dấu hiệu nhận biết các bệnh về da.
Cũng như cách thức điều trị.
Phát biểu tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Tiến, Thứ trưởng Bộ Y tế khẳng định.
Ngành da liễu cần tập trung phát triển hơn nữa trong thời gian tới.
Không chỉ để giải quyết nhu cầu làm đẹp ngày càng tăng cao của nhân dân.
Mà còn để khắc phục tình trạng mắc các bệnh về da do những ảnh hưởng từ môi trường sống hiện nay.
Trong phần tin thời sự quốc tế, quốc tế nỗ lực tìm kiếm giải pháp cho vấn đề Syria.
Tổng thống Duterte yêu cầu quân đội Mỹ rút khỏi Philippines.
Liên quan đến tình hình tại Syri, cộng đồng quốc tế tiếp tục nỗ lực tìm kiếm một giải pháp cho tình hình tại đây.
Hiện Pháp đang thúc đẩy một nghị quyết Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho phép quan sát viên quốc tế được đến.
Và bảo đảm hoạt động cứu trợ khẩn cấp tại Aleppo.
Những nỗ lực trên được đưa ra trong bối cảnh thỏa thuận sơ tán ở.
Phía đông Aleppo do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ bảo trợ đang bị trì hoãn, khiến hàng nghìn người dân bị mắc kẹt tại đây.
Phát biểu sau một cuộc họp kín tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc.
Ông Vitaly Churkin nhận định nhiệm vụ khẩn cấp nhất hiện nay là chấm dứt toàn diện hoạt động quân sự.
Và nối lại đàm phán giữa các phe phái tại Syri.
Cũng tại cuộc họp kín, Pháp cho biết đang nhanh chóng soạn thảo một nghị quyết cho phép quan sát viên quốc tế.
Được đến Aleppo và bảo đảm hoạt động cứu trợ nhân đạo khẩn cấp tại đây.
Dự kiến sớm nhất vào cuối tuần này, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ biểu quyết về dự thảo nghị quyết trên.
Hiện tổ chức Chữ thập đỏ Thổ Nhĩ Kỳ đã xây dựng xong các lán trại và khu vực đăng ký cho người sơ tán.
Tại cửa khẩu Sinvegozu, sát biên giới với Syria.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, hiện có khoảng 50.000 người, phần lớn là dân thường, vẫn đang mắc kẹt ở phía đông Aleppo.
Liên quan đến vấn đề Trung Đông.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sắp mãn nhiệm Ban Ki-moon hối thúc các nhà lập pháp Israel cân nhắc lại việc thông qua một dự luật.
Nhằm hợp pháp hóa các khu nhà định cư xây dựng trên vùng đất của người Palestine tại khu bờ Tây.
Phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong bài thuyết trình cuối cùng về vấn đề Trung Đông.
Ông Ban Ki-moon đã kêu gọi các nhà lập pháp Israel cân nhắc lại việc thông qua dự luật có thể gây hậu quả tiêu cực.
Về mặt pháp lý với Israel và hủy hoại nghiêm trọng cơ hội đạt được hòa bình giữa Israel và thế giới Ả Rập.
Các nhà lập pháp Israel, bao gồm cả Thủ tướng Benjamin Netanyahu, đã tranh luận nhiều tuần qua về dự luật có nội dung hợp pháp hóa.
Khoảng 4.000 ngôi nhà định cư của người Do Thái ở khu bờ Tây chiếm đóng của Palestine.
Quốc hội Israel ngày 7 tháng 12 đã thông qua dự luật gây tranh cãi này trong phiên bỏ phiếu đầu tiên.
Tuy nhiên, dự luật phải trải qua ba vòng bỏ phiếu tại Quốc hội trước khi được thông qua lần cuối.
Cùng ngày, trong một động thái nhiều khả năng sẽ tiếp tục làm xói mòn hơn nữa mối quan hệ đồng minh song phương với Mỹ.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã thông báo rằng Washington cần sẵn sàng cho việc hủy bỏ một thỏa thuận hợp tác quốc phòng giữa hai nước.
Phát biểu tại một cuộc họp báo sau chuyến công du tới Campuchia và Singapore, Tổng thống Duterte tuyên bố Mỹ hãy chuẩn bị sẵn sàng.
Cho việc hủy bỏ ngay lập tức thỏa thuận các lực lượng viếng thăm VFA.
Văn kiện hợp tác quốc phòng được hai nước ký năm 1998 cho phép quân đội Mỹ triển khai luân phiên hàng nghìn binh sĩ và trang thiết bị quân sự tại quốc gia Đông Nam Á này.
Để phục vụ các cuộc tập trận chung và các hoạt động cứu trợ thảm họa.
Tổng thống Duterte cho biết thêm, ông sẽ sớm công bố quyết định cuối cùng sau khi đánh giá lại một thỏa thuận quốc phòng khác với Mỹ là Hiệp định Hợp tác Quốc phòng Tăng cường EDCA.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Philippines cũng nhận định rằng quan hệ song phương giữa Washington và Manila có thể được cải thiện dưới thời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Chính quyền thành phố Paris vừa áp đặt quy định hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân lưu thông trên đường.
Trong bối cảnh thủ đô Paris của Pháp trong hơn 2 tuần qua phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Theo thông báo, chính quyền thành phố Paris đã áp dụng chính sách cho lưu thông vào ngày chẵn, lẻ.
Tùy thuộc vào biển số của các phương tiện cá nhân để giảm bớt khí thải.
Cũng như yêu cầu người sử dụng xe giảm tốc độ trên các tuyến đường chính ở thủ đô Paris.
Và giới hạn tốc độ 70 km một giờ đối với các loại xe trên những tuyến đường cao tốc đi vào thành phố.
Ngoài ra, chính quyền thành phố Paris cũng có kế hoạch cấm lưu thông các loại xe cũ và gây ô nhiễm ở khu vực trung tâm.
Hiện người dân Paris được sử dụng miễn phí các loại phương tiện công cộng như xe buýt hay tàu điện ngầm.
Người già và trẻ nhỏ được khuyến cáo tránh ra ngoài vào thời điểm sáng sớm hoặc cuối ngày.
Trong khi các hoạt động thể thao ngoài trời cũng bị yêu cầu hạn chế trong thời điểm ô nhiễm này.